Bản thân, ngoài việc phải cậy nhờ vào những người cháu sinh sống gần kề, cụ Thuận còn có thêm rất nhiều tình yêu thương ấm áp từ phía những chị em phụ nữ trong thôn, trong xã. Vì mấy năm thì bà còn khỏe mạnh, bà còn đi buôn đi bán đi lùm được. Nhưng mà cách đây 3 năm.

Bên cạnh việc quan tâm, chăm sóc cho người neo đơn, thì việc tuyên truyền, vận động các cấp chính quyền và mọi người dân hưởng ứng phong trào, xây dựng các mô hình thiết thực tạo môi trường sống tốt đẹp cho người cao tuổi cũng được chị và những người làm công tác dân số trong từng thôn hưởng ứng.
Do đó, chỉ sau hơn 5 năm phát động, câu lạc bộ chăm sóc sức khỏe người cao tuổi tại cộng đồng tại xã Hòa Tiến đã phát triển sâu rộng thành phong trào thiết thực, cụ thể, có ảnh hưởng tích cực tới cuộc sống người cao tuổi.
Trong toàn xã.

Ngoài những buổi tư vấn tuyên truyền cho những nhóm người cao tuổi khỏe mạnh, chị Yến và những cộng tác viên dân số của phường còn đến tận nhà người cao tuổi để hướng dẫn, tư vấn cho gia đình cách chăm sóc sức khỏe cho những người ốm đau, bệnh tật.
Về phường, về xã, về trạm y tế thì có cái khám định kỳ một năm là hai lần cho người chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, là lên tầm soát đái tháo đường, tầm soát tăng huyết áp và phát thuốc.
Còn về dưới địa bàn á, thì chúng tôi là những người cộng tác viên thì nó đúng ra là thỉnh thoảng chúng tôi vẫn tới vận động an ủi động viên các bà.
Và riêng những như chẳng hạn như bà cụ đây thì có người nhà chăm sóc thì chúng tôi tới thì chúng tôi cũng hướng dẫn người nhà những động tác mà để cho bà dễ lưu thông máu huyết.
Mô hình chăm sóc sức khỏe người cao tuổi được ngành y tế triển khai trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng từ năm 2010 đến năm 2015.
Năm 2012, mô hình được phát triển thêm một nấc, đó là huy động cả ngành dân số và chính quyền, tổ chức chính trị và toàn thể xã hội cùng chung tay thực hiện.
Hiện nay, cái người 60 tuổi của người dân Đà Nẵng thì chiếm tỷ lệ gần 12%.
Chính vì vậy mà điều này chứng tỏ rằng cái quá trình già hóa dân số ở Đà Nẵng rất nhanh.
Và trước tình hình này, chúng tôi cũng đã tham mưu Sở Y tế cũng như tham mưu với các ban ngành, Ủy ban nhân dân của thành phố Đà Nẵng.
Thì trên cơ sở đó có những cái biện pháp tích cực.
Thì trong đó chúng tôi có đề xuất hai cái nội dung.
Cái thứ nhất là triển khai đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi dựa vào cộng đồng.
Còn lại là thành lập các cái khoa lão ở các bệnh viện.
Hiện nay đã các đơn vị bệnh viện ở thành phố Đà Nẵng này gần có hết các cái khoa lão để chăm sóc những bệnh lý mà nó nặng nề hơn.
Cùng với Đà Nẵng thì Hưng Yên và Thái Bình được đánh giá là hai địa phương hiện đang triển khai.
Có hiệu quả mô hình chăm sóc sức khỏe dựa vào cộng đồng. Chúng tôi đến thăm một trong những gia đình.
khi mà tôi sống trong gia đình ba thế hệ thì được nhìn thấy bố mẹ mình hiếu
Thế hệ cùng sinh sống còn là nền tảng để phát triển hạnh phúc, gắn kết dây yêu thương, giáo dục đạo đức cho chính con cái của họ. Khi mà tôi sống trong gia đình ba thế hệ thì được nhìn thấy bố mẹ mình hiếu thảo với bà của mình thì sau này mình cũng sẽ học tập được nhiều điều và đối xử như vậy với cả bố mẹ của mình.
Và bà tôi thì vì ở với bà đây là có rất nhiều những quan điểm tư tưởng của chế độ cũ, nhưng mà nó vẫn rất là tích cực đến thế hệ hiện nay.
Ví dụ như là phải có hiếu với cha mẹ rồi yêu thương anh em trong gia đình đấy ạ. Thì đấy cũng là một điều rất là thuận lợi đối với tôi.
Chăm sóc sức khỏe, tạo lối sống khỏe mạnh cho người cao tuổi ngay từ chính trong gia đình họ.
Đi kèm với hệ thống y tế cơ sở phát triển mạnh mẽ, chú trọng đến các hoạt động chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người cao tuổi.
Đây cũng là giải pháp mà tỉnh Thái Bình đang thực hiện nhằm đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người cao tuổi tại địa phương.
Tôi cũng thường xuyên đi khám sức khỏe để chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Cũng để phát hiện ra những cái bệnh ở trong cơ thể để tôi uống thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Hàng ngày thì chúng tôi vẫn thăm khám tại trạm y tế xã.
Đối với đối tượng là những người cao tuổi thì chúng tôi vẫn cấp thuốc miễn phí theo chế độ của bảo hiểm y tế tại trạm y tế xã.
Hàng năm thì chúng tôi có lập kế hoạch này.
Rồi lên cùng với hội người cao tuổi lên danh sách những các cụ ở cái tuổi trên 80 tuổi.
Và cùng với hội người cao tuổi thăm khám sức khỏe cho.
Người cao tuổi.
Người cao tuổi ở các vùng nông thôn thường có tâm lý ngại đi xa, ngại đến các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến tỉnh để khám chữa bệnh.
Do đó, thay đổi thói quen chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi bằng những hoạt động đưa các dịch vụ y tế đến gần hơn và ở ngay tại địa phương họ sinh sống.
Đã trở thành hoạt động thường niên được mạng lưới y tế cơ sở tại Thái Bình tổ chức thực hiện.
Việc quan tâm đến người cao tuổi cũng là một cái thể hiện cái ưu việt của chế độ.
Thế thì chúng tôi cũng rất là quan tâm và đặc biệt.
Giao cho trung tâm dân số, thế rồi phối hợp với lại y tế là thường xuyên là có những cái chương trình chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Ví dụ như là những cái lớp tập huấn, rồi những cái lớp tâm năng dưỡng sinh để các cụ như vậy là rèn luyện sức khỏe.
Rồi những cái buổi nói chuyện thời sự để các cụ nắm được tình hình và làm cho cái tinh thần nó cũng phấn chấn lên.
Đặc biệt là nhân những cái ngày lễ Tết thì chúng tôi cũng có các cái địa phương 100% là đều.
Tổ chức mừng thọ cho các cụ với những nghi lễ rất là trang trọng.
Thì tôi nghĩ rằng đó là những cái việc làm bước đầu mà cũng là thể hiện một cái sự quan tâm.
Để giúp cho những người cao tuổi của chúng ta có cái điều kiện tốt hơn về vật chất cũng như là tinh thần.
Việt Nam chính thức bước vào giai đoạn giả hóa dân số từ năm 2011.
Và hiện có khoảng 10,1 triệu người cao tuổi, chiếm 11% tổng dân số.
Trong đó có hơn 2 triệu người trên 80 tuổi.
Tuy nhiên, Việt Nam là một trong những nước điển hình.
và được xếp vào nhóm mười nước có tốc độ cao tuổi
Độ già hóa nhanh nhất thế giới.
Dự báo đến năm 2030, tỷ lệ người cao tuổi ở Việt Nam chiếm 17%.
Và đến năm 2050 chiếm 25% dân số cả nước.
Giả hóa nhanh với nhiều điểm đáng lưu ý đã tạo những áp lực rất lớn.
Trong việc ban hành và thực thi những chính sách liên quan.
Nhất là công tác chăm sóc sức khỏe để người cao tuổi sống khỏe và sống tốt.
Chúng tôi nghĩ là cái già hóa dân số đấy cũng là một gánh nặng rất lớn.
Cho những người làm công tác dân số.
Bởi vì là cái già hóa dân số đấy.
Thì bây giờ các cái địa phương là chưa sẵn sàng với lại già hóa dân số.
Trẻ em thì có từ cái nhà trẻ, nhà mẫu giáo, trường mầm non rồi bệnh viện nhi.
Nhưng mà trẻ em bây giờ cái tỷ số, tỷ trọng giữa trẻ em và người già.
Bây giờ gần gần như là càng ngày càng cân bằng.
Càng già hóa thì càng cân bằng.
Mà trong đó trẻ em thì có đầy đủ như vậy.
Nhưng người già thì sao?
Bệnh viện thì chưa có khoa lão khoa.
Còn ở các địa phương thì chưa có một cái nơi nào mà xây được.
Một cái câu lạc bộ để cho các cụ sinh hoạt cả.
Mà các cụ đều phải đi sinh hoạt nhờ vào đình, vào chùa, vào nhà văn hóa.
Dân số già thì dẫn đến vấn đề xã hội.
Chăm lo người cao tuổi, phục vụ người cao tuổi.
Giống như hiện nay chúng ta đang đưa lao động đi sang làm cái dịch vụ cho người già.
Ở các nước phát triển như là Nhật Bản và Hàn Quốc.
Cộng hòa Liên bang Đức.
Là cái lực lượng lao động của người ta bắt đầu là giảm đi và người già tăng lên.
Thì đó chính là vấn đề xã hội phải giải quyết.
Nếu anh không có một cái bài toán, không chuẩn bị một cái điều kiện.
Và không cân đối được như vậy thì chúng ta cũng hoàn toàn gánh chịu điều đó thôi.
Thế cho nên nếu chúng ta có chiến lược chuẩn bị điều kiện.
Thì chúng ta khắc phục được thôi.
Chứ còn tất nhiên cái điều già hóa dân số nó sẽ đến.
Sớm muộn nó cũng sẽ đến.
Và nó là quy luật của thế giới.
Thì cái quan trọng của chúng ta là sao điều tiết để chúng ta hạn chế.
Và chúng ta khắc phục.
Đó là con đường duy nhất của chúng ta để tạo ra cái quá trình.
Mà chúng ta đang gọi là dân số và phát triển.
Chúng ta đang chuyển từ dân số vàng sang dân số già.
Thì cái này là một cái mà không phải là từng địa phương phải lo.
Mà kể cả từ trung ương đến địa phương và trách nhiệm từng địa phương.
Phải chia sẻ với Trung ương để chúng ta chuẩn bị chu đáo.
Việc này đó là chúng ta phải làm từ dưới cơ sở.
Gắn các hoạt động của cơ sở với các hoạt động an sinh xã hội.
Ngay tại địa bàn.
Qua các nghiên cứu thực tế, các chuyên gia trong lĩnh vực này.
Đều cho rằng công tác chăm sóc sức khỏe người cao tuổi cần dựa vào cộng đồng.
Để làm được điều đó, cần phát triển mô hình y học gia đình.
Củng cố các hệ thống bệnh viện chuyên về lão khoa và nhân lực.
Trong chăm sóc người cao tuổi, phát triển nhiều mô hình như nhà dưỡng lão.
Phù hợp với truyền thống văn hóa, đẩy mạnh phát triển y tế cơ sở.
Để không chỉ phòng bệnh, chăm sóc sức khỏe ban đầu mà còn giúp chăm sóc.
Người cao tuổi tập trung vào các bệnh mãn tính, cần có chính sách phát huy.
Vai trò của người cao tuổi trong xã hội. Đây là một trong những phương pháp.
Chăm sóc tốt nhất. Trong đó, phát huy vai trò và chăm sóc người cao tuổi.
Dựa vào cộng đồng là một trong những giải pháp hữu hiệu, quan trọng.
Và chủ yếu trong bối cảnh già hóa dân số đang tăng nhanh.
Bên cạnh thành công trong sự triển khai mô hình chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Dựa vào cộng đồng như ở Đà Nẵng, Thái Bình hay Hưng Yên.
Quảng Ninh thì vẫn còn rất nhiều địa phương khác chưa chú trọng nhiều đến công tác này.
Do đó, để mô hình thực sự phát huy rộng rãi trên địa bàn toàn quốc thì rất cần cả ngành dân số.
Y tế và chính quyền địa phương có sự nghiên cứu, đầu tư nghiêm túc và chuyên sâu.
Để người cao tuổi sống vui, sống khỏe, sống có ích, hạn chế thấp nhất những bệnh tật tuổi già.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này tuần tới.